Chuyển sang một số tin tức khác.
Hiện biên giới An Giang đang vào mùa nước nổi.
Lợi dụng điều này, các đối tượng buôn lậu đã sử dụng mọi thủ đoạn tinh vi.
Để vận chuyển hàng hóa từ biên giới vào nội địa tiêu thụ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng ngày 29 tháng 10.
Lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã kịp thời phát hiện.
Bắt giữ vụ vận chuyển nhiều loại hàng hóa nhập lậu.
Trong lúc tuần tra trên tuyến quốc lộ 90.
Khi đến đoạn thuộc xã Nhơn Hưng, huyện Tịnh Biên.
Tổ công tác phát hiện nhóm đối tượng điều khiển ba xe mô tô.
Có biểu hiện nghi vấn chở hàng hóa nhập lậu nên tiến hành kiểm tra.
Phát hiện tổ công tác, các đối tượng bỏ chạy để lại hàng hóa và một xe mô tô.
Qua kiểm tra các bọc ni lông chứa 1.000 bao thuốc lá lậu, 150 gói bột ngọt.
Và 200 bịch mỹ phẩm đều có xuất xứ nước ngoài.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ số hàng hóa trên cùng phương tiện.
Bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 29 tháng 10, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh kiểm tra.
Phát hiện xe ô tô tải chở 1,6 tấn quần áo các loại không có tem và nhãn mác.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại km 71 trên tuyến quốc lộ 21B.
Thuộc địa phận xã Liêm Tuyền, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô tải.
Do lái xe Tạ Quang Huy, chú tỉnh Thái Nguyên điều khiển vi phạm luật giao thông.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra phát hiện xe chở tổng trọng lượng 1,6 tấn quần áo các loại.
Không có tem nhãn mác theo quy định.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ hợp pháp.
Liên quan đến số hàng hóa vận chuyển.
Bước đầu lái xe khai nhận trở thuê số quần áo trên từ Cầu Kiều, Nam Định.
Lên Thái Nguyên với giá 1 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, một đối tượng lừa đảo chuyên nghiệp.
Thường xuyên mạo danh là đại tá công an.
Chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng của người dân.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội bắt giữ.
Đặc biệt, lực lượng công an đã vạch trần nhiều thủ đoạn tinh vi của đối tượng.
Khi xây dựng lòng tin với mục đích đưa các nạn nhân vào bẫy.
Mặc quân phục của lực lượng công an, đeo quân hàm đại tá.
Thế nhưng thực chất đối tượng này không có nghề nghiệp ổn định.
Thường xuyên mạo nhận đang công tác tại Bộ Công an.
Nhằm xây dựng lòng tin với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không những vậy, Lan còn đưa ra các bằng chứng là các giấy tờ giả.
Thể hiện việc mình có nhiều mối quan hệ với các lãnh đạo cấp cao.
Và sở hữu nhiều tài sản có giá trị để tạo lòng tin với nhiều người.
Từ khoảng năm 2018 đến nay, đã có hàng chục người dân dính bẫy.
Nhờ xin việc vào các cơ quan nhà nước hoặc cho các đối tượng này vay tiền.
Nhưng không thể lấy lại.
Với tổng số tiền của các bị hại lên tới hơn 20 tỷ đồng.
Thế nhưng khi bị đưa về cơ quan công an, đối tượng này liên tục quanh co chối tội.
Không chỉ mạo danh là đại tá công an, đối tượng này còn lên mạng.
Đặt làm giả ba cuốn sổ tiết kiệm với số dư mỗi sổ lên tới 200 tỷ đồng.
Để làm đạo cụ lừa đảo.
Tôi bảo tôi chỉ thấy nó đẹp thì tôi chụp, tôi cũng lúc đầu tôi chẳng có nghĩ là tôi có mục đích gì.
Mà tôi cũng chẳng làm cái gì nó.
Ấy cả chị. Chị lấy những cái bộ quân phục công an này ở đâu?
Nhặt ở ngay vườn hoa Hồng Kông Tower ấy.
Xong tôi chụp xong rồi tôi bỏ đi.
Quân hàm quân hiệu lấy đâu ra?
Cùng trong cái túi tôi nhặt được.
Tôi cũng chưa nói với ai là tôi làm công an, tôi chỉ mặc lên như thế thôi.
Chứ tôi cũng chưa không có một tin nhắn nào tôi nói là tôi làm bên công an.
Thế kia. Đây là nhắn đây rõ ràng đây, chị lại còn cãi gì?
Đấy không phải tin của tôi cũng chẳng lấy quyển sổ đấy ra để tôi sử dụng vào mục đích.
Bất kể mục đích gì cả.
Nói là không sử dụng vào mục đích gì.
Thế nhưng đối tượng này đã mang ba cuốn sổ tiết kiệm giả cùng những bộ quân phục công an để lừa chị Liễu chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng.
Chỉ đến khi thấy những dấu hiệu bất thường trong sinh hoạt hàng ngày của nữ đại tá giả này, chị Liễu mới biết mình bị lừa.
Thứ nhất là chị nói chị làm bên cơ quan công an nhưng mà hàng ngày là chị ngủ đến 9-10 giờ chị mới dậy.
Ngoài ra không đi làm thì em mới nghi.
Em nghi thì em âm thầm em điều tra, em vào Facebook và những cái mối quan hệ chị dẫn em đi ấy.
Em liên hệ mọi người em hỏi thì em hỏi đến đâu thì em biết là chị lừa đảo toàn bộ hết.
Tinh vi hơn, đối tượng.
Này còn sử dụng những khoản tiền lừa đảo của người khác để đem đi làm từ thiện.
Sau đó đưa lên mạng xã hội để tự xây dựng hình ảnh cho mình nhằm đưa thêm nhiều nạn nhân vào bẫy.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 11 người là bị hại của đối tượng này đến công an quận Bắc Từ Liêm trình báo.
Trong quá trình điều tra thì đối tượng đặc biệt rằng là đối phó với các cơ quan chức năng.
Khi quá trình lấy cung và lời khai ngoan cố bằng các thủ đoạn khác nhau như vay mượn.
Rồi tìm các câu hỏi để né tránh.
Để tránh việc vi phạm pháp luật.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ gần 2 tỷ đồng tiền mặt.
Cùng hai chiếc ô tô là tài sản mà đối tượng đã mua bằng tiền lừa đảo của các nạn nhân.
Một số quân trang của lực lượng công an cũng được phát hiện trên những chiếc ô tô này.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối tượng mạo danh công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bắc Kạn vừa bắt quả tang đối tượng Phạm Thị Hoa, sinh năm 1960.
Trú tại đội 5 thôn Tiên Lữ, xã Tiên Phương, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào hồi 12 h 15 phút ngày 24 tháng 10.
Tại tổ 3, phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bắc Kạn đã bắt quả tang đối tượng Hoa.
Khi đang tàng trữ vận chuyển ma túy.
Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm một bánh heroin.
Có khối lượng 3,55,13 gram.
Hai điện thoại di động, một xe mô tô.
Tại cơ quan công an, Hoa khai nhận.
Đang trên đường vận chuyển ma túy lên thành phố Bắc Kạn.
Để tiêu thụ thì bị bắt.
Hoa là đối tượng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an quận.
Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Điều tra làm rõ việc phát hiện một người đàn ông tử vong.
Ở tư thế treo cổ trong nhà riêng.
Trước đó khoảng 20 h ngày 24 tháng 10.
Người nhà kiểm tra thì phát hiện ông Trần Thanh Sang.
Sinh năm 1981.
Tử vong trong căn nhà số 200.
Đường Thống Nhất, phường 16, quận Gò Vấp, tp hcm.
Tiếp nhận thông tin, công an phường đã có mặt phong tỏa hiện trường.
Các đơn vị nghiệp vụ công an quận.
Gò Vấp cũng đã có mặt để lấy lời khai.
Những người liên quan.
Đồng thời nhân viên y tế để xác minh xem nạn.
Xem nạn nhân có yếu tố dịch tễ hay không.
Hiện nguyên nhân vụ việc.
Đang được điều tra xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện U Minh Thượng.
Tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam.
Đối với Huỳnh Văn Đầy.
Sinh năm 1995.
Trú tại xã An Minh Bắc, huyện U Minh Thượng.
Về tội cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Đầy khai nhận vào chiều ngày 7 tháng 10.
Trọng lúc nhậu với nhau.
Giữa Đầy và Lý Tùng Anh.
Sinh năm 1984.
Trú tại ấp An Hưng, xã An Minh Bắc.
Nảy sinh mâu thuẫn dẫn đến cự cãi.
Do bị Tùng Anh dùng tay đánh.
Đầy tức giận dùng hai cái tô bằng mica.
Tấn công liên tiếp.
Khiến vùng đầu của Tùng Anh bị chảy máu.
Nghe tin anh mình bị đánh.
Lý Vũ Anh sinh năm 1988.
Em ruột của Tùng Anh.
Bèn lấy dao tìm đầy để giải quyết.
Tuy nhiên khi gặp nhau.
Vũ Anh đã bị đầy.
Dùng tuyếp sắt thủ sẵn trong người.
Đánh vào đầu, tay và mặt dẫn đến bất tỉnh.
Gây án xong Đầy bỏ chạy về nhà.
Thì bị công an bắt giữ khẩn cấp.
Liên quan đến đường dây buôn lậu.
Sản xuất xăng dầu giả quy mô lớn.
Quy mô đặc biệt lớn.
Vào sáng qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và lực lượng một số cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Khám xét khẩn cấp công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra về hành vi buôn lậu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa bên ngoài.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc.
Của một số đối tượng tại trụ sở công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc.
Địa chỉ số 100.
Số 1219 đường 30 tháng 4.
Thuộc phường 11 thành phố Vũng Tàu.
Đây là doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Quy mô rất lớn tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sở hữu hàng chục cảng biển.
Cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Hà Lộc cũng được biết đến là doanh nghiệp nhập khẩu.
Phân phối xăng dầu rộng khắp các tỉnh thành phố phía Nam.
Lực lượng công an đã niêm phong thu giữ nhiều tài liệu quan trọng.
Nhằm phục vụ công tác điều tra mở rộng chuyên án.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã khởi tố hơn 70 bị can.
Cơ quan công an xác định.
Các đối tượng trong đường dây sản xuất buôn lậu xăng giả.
Đã đưa ra thị trường tiêu thụ hơn 200 triệu lít xăng dầu giả.
Xăng nhập lậu.
Thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Đường dây buôn lậu sản xuất xăng dầu giả.
Quy mô đặc biệt lớn này.
Đã đưa ra thị trường tiêu thụ.
Gây tác hại đối với người tiêu dùng.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Tử hình là bản án được tuyên cho hai đối tượng.
Vận chuyển trái phép 200 kg ma túy đá.
Từ Lào về Việt Nam.
Hai bị cáo là Nhi Hơ, trú tại tỉnh Bô Ly Khâm Xây, Lào.
Và Vư Ba Tính, chú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Theo cáo trạng vào ngày 17 tháng 7 năm 2020.
Cả hai được một người Lào tên là Lis Ham.
Thuê vận chuyển 200 kg ma túy đá.
Từ Lào qua Việt Nam.
Đến thành phố Hồ Chí Minh.
Để giao cho một người đàn ông không rõ nhân thân lai lịch.
Và hứa sẽ trả tiền công 20.000 usd.
Ngày 19 tháng 7 năm 2020.
Cả hai đến khu vực biên giới Lào Việt Nam.
Nhận số ma túy đã được chất sẵn trong xe ô tô.
Trên đường đi.
Nhơ Hơ chịu trách nhiệm lái xe.
Còn Vư Ba Tính chỉ đường.
Đến khoảng 12 h ngày 20 tháng 7 năm 2020.
Khi hai đối tượng đang điều khiển xe.
Trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Cua Đăng, huyện Cư Mơ Ga.
Thì bị một tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Đắk Lắk dừng phương tiện kiểm tra.
Trong lúc kiểm tra, hai đối tượng bất ngờ bỏ chạy.
Ngay lập tức, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông.
Phối hợp cùng người dân truy đuổi vây bắt.
Kiểm tra trên xe.
Tổ công tác phát hiện có 8 bao tải.
Bên trong chứa 200 gói ma túy đá.
Với trọng lượng 200 kg.
Kết thúc phiên xét xử, hai bị cáo nhận bản án tử hình.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Sang.
Trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Để có tiền đánh bạc và tiêu xài cá nhân.
vào khoảng mười bảy h ba mươi phút ngày mười bốn tháng mười
Nguyễn Minh Sang điều khiển xe mô tô lưu thông.
Trên quốc lộ mười ba.
Với ý định trộm cắp tài sản của người dân.
Khi phát hiện trên cabin xe ô tô tải.
Biển số 86C 11920.
Có để hai điện thoại di động.
Lợi dụng lúc tài xế xuống xe giao hàng.
Sang đã đột nhập lên cabin xe.
Lấy trộm được hai điện thoại di động và một túi sách.
Bên trong có khoảng 320 triệu đồng.
Rồi bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, Sang khai nhận số tiền lấy trộm được.
Đã dùng để trả nợ và đánh bạc.
Hôm qua, Công an huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Đã bắt giữ hai đối tượng Phạm Thanh Hiếu.
Và Hồ Thư Quảng cùng 7 đối tượng khác.
Để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức.
Cho người khác xuất cảnh trái phép.
Nhận được tin báo.
Tại khu vực đường liên ấp thuộc ấp 7.
Xã Lộc Hòa, huyện Lộc Ninh.
Có một số đối tượng đang tổ chức đưa người Việt Nam.
Xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Lực lượng chức năng đã tiến hành mật phục theo dõi.
Và phát hiện xe ô tô 7 chỗ và xe máy.
Trong đó xe ô tô chở 8 người.
Và xe máy ẩn nấp trong bụi rậm.
Khi các đối tượng chuẩn bị bàn giao người.
Để đưa sang Campuchia trái phép.
Thì lực lượng chức năng ập vào bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Hiếu và Quảng khai nhận.
Tổ chức đưa 7 người xuất cảnh trái phép.
Sang Campuchia để thu lợi.
Qua test nhanh, tất cả 9 đối tượng trên.
Đều âm tính với virus SARS-CoV-2.
Tin an ninh trật tự.
Ngày 24 tháng 10, cơ quan an ninh điều tra công an.
Tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Lê Văn Quân.
Trú tại xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Về tội làm tàng trữ.
Phát tán thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo tài liệu điều tra.
Thông qua tài khoản mạng xã hội Facebook.
Quân đã thường xuyên đăng tải nhiều bài viết.
Mang nội dung chống Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Bôi nhọ danh dự uy tín.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và các đồng chí lãnh đạo cấp cao.
Đáng nói trước đó cơ quan công an đã nhiều lần.
Mời Quân để làm việc, giáo dục.
Nhưng đối tượng vẫn tiếp tục tham gia vào nhiều hội nhóm.
Phản động trên Facebook.
Liên lạc với đối tượng truy nã Lê Văn Thương.
Đối tượng tham gia tổ chức khủng bố Triều Đại Việt.
Hiện đang trốn ở Thái Lan.
Hiện cơ quan công an đang tích cực điều tra.
Làm rõ vụ án và những đối tượng.
Có liên quan đến hành vi phạm tội của Lê Văn Quân.
Thông tin chúng tôi mới nhận được.
Công an tỉnh Lào Cai cho biết.
Vừa bắt giữ được đối tượng Trần Văn Hiếu.
Nghi phạm giết bố mẹ và em gái ruột.
Tại thôn Tuấn Mỹ, xã Tân Thanh.
Huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Xảy ra vào ngày 22 tháng 10 năm 2021.
Trước đó thì.
Do có mâu thuẫn cá nhân, Hiếu đã dùng.
Dao sát hại bố mẹ đẻ là ông Trần Đình Luật.
Bà Bùi Thị Thoa và em gái Trần Thị Thảo.
Cùng chú tại thôn Tuấn Mỹ.
Xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Sau khi gây án, Hiếu đã bỏ trốn.
Khỏi hiện trường bằng xe máy.
Quá trình bám sát nắm cơ sở.
Liên tục từ khi triển khai các phương án.
Truy tìm tới 17 h ngày 24 tháng 10.
Lực lượng trinh sát thuộc công an.
Huyện Bảo Yên và phòng cảnh sát.
Hình sự công an tỉnh Lào Cai.
Phát hiện và bắt giữ Trần Văn Hiếu.
Khi đối tượng đang di chuyển tới địa phận.
Bản Bùn Ba, xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên.
Tỉnh Lào Cai.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận.
Do có mâu thuẫn từ trước nên đã dùng dao chém bố mẹ.
Và em gái tử vong.
Hiện công an tỉnh Lào Cai đang hoàn tất các thủ tục.
Chờ bàn giao cho công an tỉnh Bắc Giang.
Để xử lý theo cẩm thẩm quyền quy định.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Vừa tuyên án nhóm bị cáo.
Gồm 8 đối tượng cùng chú.
Tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Phạm tội giết người và gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 24 tháng.
Tháng 4 năm 2020.
Trong lúc nhậu cùng Nguyễn Thanh Dung.
Võ Trường Giang và nhóm bạn.
Tại khu vực phố đi bộ thuộc phường Mỹ Long.
Thành phố Long Xuyên.
Thì xảy ra mâu thuẫn giữa Dũng và Lập.
Thì được mọi người can ngăn.
Sau đó Lập xúi giục Nguyễn Bảo Toàn, 33 tuổi.
Nguyễn Tấn Tiến, 18 tuổi.
Dùng dao và mũ bảo hiểm đuổi đánh Giang.
Gây thương tích.
Lập tiếp tục xúi dục các bị cáo đi tìm Dũng.
Trên đường đi, Trần Thành Tải, 19 tuổi.
Thấy Đoàn Khải Hoàn sinh năm 1995.
Đang nghe điện thoại, trên tay có cầm một con dao.
Nhìn về phía tải.
Nhóm của Tải đã cầm dao đi đến.
Thì Hoàn bỏ chạy.
Trong quá trình truy đuổi, Hoàn bị Tải cầm dao chém một nhát vào đầu.
Khiến bất tỉnh.
Hoàn được người dân đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 63.
Còn nhóm của Tải sau đó bị bắt.
Khởi tố điều tra.
Kết thúc phiên tòa.
Hội đồng xét xử tuyên án mức cao nhất là 15 năm.
Sáu tháng tù giam đối với Trần Thành Tải.
Về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Các bị cáo còn lại chịu mức án.
Từ 2 năm đến 8 năm.
Về tội giết người, cố ý gây thương tích.
Và gây dối trật tự công cộng.
Đồng thời buộc các bị cáo có trách nhiệm.
Bồi thường cho bị hại số tiền 310 triệu đồng.
Một nhóm đối tượng từ tỉnh Thanh Hóa.
Vào thành phố Buôn Ma Thuột.
Để hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi.
Vừa bị phòng cảnh sát.
Hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Nhóm này gồm Lê Công Toản, Nguyễn Duy Hoàng.
Lường Đình Nam và Lê Thị Hạnh.
Đều tạm trú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Bước đầu nhóm này khai nhận từ tháng 7.
Năm 2020 đến tháng chín.
Đã mở hai tiệm để hoạt động kinh doanh cầm đồ.
Và tổ chức hoạt động tín dụng đen.
Cho vay nặng lãi với lãi suất từ.

Đến 360% một năm.
Cho khoảng 150 người.
Với tổng số tiền hơn bốn.
Quá trình khám xét các địa điểm.
Nhóm này hoạt động tín dụng đen.
Cơ quan công an đã thu giữ 3 xe ô tô.
Chín xe máy, 83 triệu đồng.
mười bốn điện thoại di động các loại
Và nhiều giấy tờ, sổ sách, tăng vật.
Có liên quan đến việc cho vay nặng lãi.
Để tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, thời gian gần đây cùng với việc.
Thiết lập trạng thái bình thường mới trên địa bàn.
Tỉnh Thái Nguyên, hàng nghìn người lao động.
Đã trở lại làm việc tại các khu cụm công nghiệp.
Lợi dụng sự chủ quan sơ hở.
Của người dân, một số đối tượng đã gia tăng.
Hoạt động trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Cuối tháng 9, tại khu công nghiệp Yên Bình.
Thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Xảy ra liên tiếp 4 vụ cướp giật tài sản.
Nạn nhân hầu hết là công nhân.
Trong các công ty doanh nghiệp thuộc khu công nghiệp.
Qua công tác nghiệp vụ, các trinh sát phát hiện.
Hai nhóm đối tượng nghi vấn tiến hành triệu tập.
Đấu tranh với các đối tượng, xác định.
Nguyễn Công Hậu và Ma Công Dương.
Gây ra ba vụ cướp giật tài sản.
Mai Thanh Hải gây ra một vụ cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận.
Toàn bộ hành vi cướp giật tài sản.
Theo đó, từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 23 tháng 9.
Hai đối tượng đã thực hiện.
Một vụ cướp giật tài sản.
Một vụ trộm cắp tài sản.
Tại các địa bàn Định Hóa, Phú Lương, Thái Nguyên, Phổ Yên.
Chúng tôi chọn những đối tượng cướp giật.
Là phụ nữ điều khiển xe máy.
Và cũng có sơ hở về điện thoại ạ.
Những điện thoại chúng tôi cướp giật.
Được chúng tôi đem bán.
Là sử dụng.
Ăn uống xăng xe cộ. Nữa. Số.
Mua.
Ma túy.
Cũng liên quan đến địa bàn khu công nghiệp.
Công an thành phố Sông Công vừa đấu tranh.
Làm rõ vụ trộm cắp tài sản.
Gây thiệt hại khoảng 450 triệu đồng.
Tại một công ty thuộc khu công nghiệp Sông Công 1.
Theo đại diện công ty, qua kiểm kê tài sản.
Trong khoảng thời gian từ mùng 1 tháng 6.
Đến ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Công ty phát hiện bị mất nhiều màn hình.
Linh kiện điện thoại gây thiệt hại lớn.
Cho công ty.
Theo trình báo công ty là sự mất trộm tài sản.
Đến thời điểm phát hiện ra nó rơi vào khoảng 4 đến 5 tháng.
Và cũng không xác định được thời điểm mất.
Thời điểm nào.
Và cái số lượng hàng hóa mất thì nó nhiều loại hàng hóa.
Linh kiện điện thoại.
Và nó không có đặc điểm riêng.
Không có mã số, không có số đăng ký.
Như hiểu với các phương tiện chủ sở hữu khác.
Nên là đấy là một cái điều thực sự khó khăn.
Vào cuộc điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định.
Nhóm đối tượng là người quản lý và nhân viên.
Của công ty gồm Trần Anh Tú.
Trưởng bộ phận kiểm tra chất lượng hàng hóa xuất xưởng.
Nguyễn Tất Bình và Nguyễn Thị Tuyết Mai.
Chủ nhiệm sản xuất của xưởng 2.
Nguyễn Ngọc Sơn và Trần Thị Trang.
Là nhân viên của công ty.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Đã thực hiện 19 vụ trộm cắp tài sản.
Với số lượng 474 màn hình điện thoại các loại.
Tổng trị giá khoảng 450 triệu đồng.
Vụ án trên cũng chỉ là.
Một trong 12 vụ trộm cắp tài sản.
Mà công an thành phố Sông Công triệt phá.
Từ đầu năm đến nay.
Qua những vụ án cho thấy.
Tội phạm xâm phạm sở hữu.
Đang có dấu hiệu dịch chuyển trở lại.
Địa bàn khu cụm công nghiệp.
Để giảm thiểu những vụ việc và thiệt hại.
Có thể xảy ra tại địa bàn khu cụm công nghiệp.
Sớm phục hồi sản xuất, phát triển kinh tế xã hội.
Các doanh nghiệp và người dân.
Cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động có các phương án quản lý, bảo vệ tài sản.
Tích cực phối hợp với cơ quan công an.
Trong quá trình điều tra làm rõ các vụ án.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an tỉnh Hà Tĩnh và Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh.
Đồng chủ trì phối hợp với Cục Hải quan tỉnh.
Vừa bắt quả tang một đối tượng.
Thu 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Vào hồi 19 h 40 phút ngày 22 tháng 10.
Tại km 61 quốc lộ 8A.
Thuộc xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng.
Mai Văn Thịnh sinh năm 2002.
Trú tại xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Kiểm tra tại hiện trường.
Lực lượng chức năng thu giữ 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Một xe máy, một điện thoại di động.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng.
Tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
23 giờ đêm ngày 22 tháng 10.
Các trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế ma túy công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Bất ngờ đột kích quán karaoke Win.
Trên địa bàn thị trấn Đinh Văn.
Thì phát hiện 14 năm.
Nam nữ.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiếp cận phòng vip một.
Các trinh sát phát hiện 15 đối tượng.
Đang quay cuồng theo tiếng nhạc.
Tại hiện trường 6 mảnh vỡ viên nén.
nghi là thuốc lắc, một gói tinh thể.
Còn sót lại bị các đối tượng vứt vương vãi.
Trên bàn ghế và sàn nhà.
Tổ công tác phát hiện ống hút, thẻ nhựa, đĩa xứ.
Để phục vụ cho việc sử dụng ma túy tập thể.
Các đối tượng khai số ma túy.
Được đối tượng trong nhóm tên là Nguyễn Văn Hưng.
Chuẩn bị từ trước và trực tiếp pha trộn để sử dụng.